Ngày 20 tháng 7, tại Đại sứ quán Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia, đã diễn ra lễ kết nạp đảng viên tri bộ cho sinh viên Việt Nam đang học tại trường Đại học Tổng hợp Hoàng gia Phnom Penh.